Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và khám xét nơi ở của Dương Văn Thế, trú tại huyện Bình Xuyên để điều tra về hành vi giết người.
Sáng ngày 8 tháng 9, người dân phát hiện một thi thể được che đậy bằng bạt dứa nằm ven đường.
Đang trong quá trình phân hủy mạnh.
Qua khám nghiệm hiện trường và tử thi, lực lượng công an xác định đây là vụ giết người.
Nạn nhân là phụ nữ trú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang, hiện đang làm công nhân tại khu công nghiệp Bá Thiện.
Sau 24 giờ khẩn trương điều tra, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ hung thủ gây ra vụ án trên là Dương Văn Thế.
Tại cơ quan điều tra, Thế khai nhận toàn bộ hành vi giết người.
Còn tại Kon Tum, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng vừa khởi tố bị can đối với A Thúc.
Trú tại huyện Tumorong, tỉnh Con Tum về hành vi giết người.
Vào khoảng 21 h ngày năm tháng 9, trong lúc ngồi chơi cùng nhóm bạn tại đường tỉnh lộ.
677, xã Đắc Pơ Si, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum, giữa A Thúc và A Lát.
Xảy ra mâu thuẫn nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó A Thúc về nhà lấy dao quay lại tìm A Lát.
Đối tượng dùng dao đâm vào vùng bụng khiến Alat tử vong.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa bàn giao đối tượng Châu Rít Mây.
Cho công an huyện Tịnh Biên để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép gần 1,8 kg vàng qua biên giới.
Tổ công tác phát hiện Mây điều khiển xe máy biển số Campuchia từ hướng cột mốc 275 về Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có một túi ni lông chứa 4 miếng kim loại màu vàng và nhiều trang sức khác.
Cùng 400.000 ria tiền Campuchia.
Kết quả giám định, số kim loại trên đều là vàng có trọng lượng gần 1,8 kg.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê cho một người Campuchia rồi mang về Việt Nam.
Giao đến một tiệm vàng ở thị trấn Tịnh Biên.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam Đặng Đăng Phước.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi làm, tàng trữ, tán phát.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Từ năm 2019 cho đến nay, Phước đã dùng Facebook thường xuyên biên soạn đăng tải nhiều bài viết.
Video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng nhiều lần nhắc nhở nhưng đối tượng không chấp hành.
Mà tiếp tục hoạt động ngày càng quyết liệt, cực đoan hơn.
Tại nơi ở của Phước, lực lượng chức năng thu giữ nhiều tăng vật tài liệu liên quan.
Để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an Đồng Nai thông tin đã truy bắt được nghi phạm cướp tiền.
Ở Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Tại phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Nghi can này bị bắt khi đang lẩn trốn ở xã Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Sau gần một ngày gây án.
Hiện danh tính của nghi can này vẫn chưa được cơ quan công an thông tin.
Trước đó, vụ cướp xảy ra khoảng gần 15 h ngày tám tháng 9.
Tại phòng giao dịch Tam Phước, Ngân hàng Vietcombank chi nhánh Biên Hòa.
Thời điểm này, một người đàn ông bịt mặt, mặc áo khoác, đội nón bảo hiểm vào phòng giao dịch.
Sau đó cầm vật giống súng xông vào trong uy hiếp nhân viên, cướp đi khoảng 600 triệu đồng.
Rồi lên xe máy tẩu thoát trên quốc lộ 51.
Một số người dân và bảo vệ sau đó đã đuổi theo truy bắt.
Nhưng đối tượng này dùng vật giống súng để thị uy, uy hiếp người truy đuổi.
Rồi lấy xe máy dừng bên đường bỏ chạy.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa điểm ma túy.
Bắt hai đối tượng, thu 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Giang, chú huyện Nghi Lộc và Nguyễn Văn Hòa, chú huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu tháng 8 năm nay đến nay, Giang và Hòa đã mua ma túy từ các địa bàn lân cận.
Về bán lẻ cho các đối tượng nghiện trong và ngoài địa bàn huyện Nghi Lộc.
Cơ quan công an đã thu giữ 5 túi ni lông bên trong chứa 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Một xe mô tô, bốn điện thoại di động và các vật chứng khác liên quan đến vụ án.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Bất ngờ kiểm tra tại căn nhà số 116 đường Trần Phú.
Và nhà trọ Tính Phúc thuộc phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự, phát hiện một nhóm 5 đối tượng.
Cùng ngụ tỉnh Ninh Bình có hành vi tổ chức cho vay lãi nặng.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ hàng chục triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tăng vật giấy tờ liên quan đến việc cho vay lãi nặng như sổ hộ khẩu.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân, giấy đăng ký xe, giấy đăng ký kết hôn, giấy ghi nợ.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng thừa nhận hành vi cho vay lãi nặng.
Trên các địa bàn thành phố Hồng Ngự, huyện Hồng Ngự, huyện Tân Hồng, huyện Tam Nông.
Công an thành phố Hồng Ngự đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong ngày hôm nay, ngày 9 tháng 9, một xe container đang ôm cua dưới hầm chui bất ngờ lật ngang.
Chắn hết đường khiến giao thông qua khu vực thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bị ùn tắc kéo dài hàng giờ.
Xe container biển số 51C 59619 lưu thông trên quốc lộ 51.
Hướng từ Long Thành về Biên Hòa.
Khi di chuyển đến địa bàn phường An Bình, tỉnh Đồng Nai.
Trong lúc ôm cua trong hầm ngã tư Vũng Tàu thì bất ngờ bị lật ngang.
Sau tai nạn, tài xế đã đập cửa thoát ra ngoài và bị thương nhẹ.
Sự cố khiến container nằm chắn ngang, hư hỏng nặng phần đầu.
Do phương tiện chiếm toàn bộ diện tích mặt đường khiến giao thông qua khu vực ủng tắc nghiêm trọng.
Hàng ngàn xe nối đuôi nhau nhiều cây số trên quốc lộ 51.
Hướng từ ngã ba Bến Gỗ về hầm chui ngã tư Vũng Tàu.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa đã có mặt xử lý sự cố.
Hầm chui ngã tư Vũng Tàu cũng tạm thời bị phong tỏa để phục vụ công tác xử lý hiện trường.
Ngã tư Vũng Tàu là một trong những nút giao thông quan trọng.
Có lượng phương tiện lưu thông rất đông nên thường xuyên xảy ra tai nạn.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy tại quán karaoke số 231 phố Quan Hoa.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, khiến ba chiến sĩ phòng cháy chữa cháy quận Cầu Giấy hy sinh.
Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam chủ cơ sở kinh doanh này.
Đây là một nội dung quan trọng tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội đã cho biết, theo kế hoạch hàng năm.
Công an thành phố đều có kế hoạch phối hợp với các địa phương để kiểm tra, rà soát, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp không chấp hành nghiêm, lén lút hoạt động khi không đủ các điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Một số những cái cơ sở thì thậm chí là lấy cái căn cứ để sửa chữa, thế nhưng mà vẫn có những cái để hoạt động.
Thì cái việc này là Ủy ban dân thành phố, lãnh đạo bộ cũng như là giám đốc công an thành phố chỉ đạo rất quyết liệt và quy trách.
Nhiệm cho từng những cá nhân, tập thể để xảy ra trong những cái tình trạng vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Và liên quan đến cái việc cháy hôm vừa rồi ở Cầu Giấy thì hiện nay là cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Chủ của cơ sở kinh doanh có điều kiện này.
Liên quan đến vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa ban hành công điện.
Về việc tăng cường công tác.
Phòng chống cháy nổ trên địa bàn thành phố, trong đó yêu cầu các sở ban ngành khẩn trương hoàn thành tổng kiểm tra cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường về phòng chống cháy nổ.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo tổ chức giám sát chặt chẽ các cơ sở đã bị tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động do không đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Trường hợp để xảy ra việc chủ cơ sở kinh doanh cố tình đưa vào hoạt động, yêu cầu Chủ tịch UBND cấp huyện.
Chủ tịch Ubnd cấp xã có biện pháp mạnh theo quy định pháp luật, đồng thời chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ubnd thành phố.
Mặc dù ba chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Nhưng nhìn ở một góc khác thì vụ cháy quán karaoke tại Cầu Giấy vẫn còn may khi mà con số thiệt mạng chỉ dừng lại ở 3.
Đau xót hơn, chỉ vài ngày trước, bà Hòa đã tước đi sinh mạng của 32 con người trong vụ cháy tại quán karaoke ở Bình Dương.
Như vậy có thể thấy những vụ cháy tại các quán karaoke luôn thảm khốc, bởi cơ bản đây đều là những loại hình nhà đặc thù được chuyển đổi công năng từ nhà ở thành cơ sở kinh doanh.
Phòng hát kín, vật liệu dễ cháy và khi cháy thì với điều kiện thông gió bằng không sẽ ngay lập tức gây tụ khói, tụ khí độc.
Đây là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến chết người.
Mô típ kinh khủng ấy sẽ còn lặp lại nếu như công tác phòng cháy chữa cháy không được thật sự chú trọng.
Và con người không thuộc nằm lòng những kỹ năng thoát nạn khi có cháy xảy ra.
Cơ sở kinh doanh có điều kiện là quán karaoke này đã trang bị đủ các thiết bị phòng cháy chữa cháy cũng như các lối thoát nạn bên ngoài.
Bên cạnh đó, nhân viên tại quán cũng được học tập và bồi dưỡng kỹ năng về thoát nạn khi có sự cố xảy ra.
Bọn em là thanh niên cũng hay đi hát karaoke.
Vừa rồi vài vụ cháy karaoke thì bọn em cũng tập những kỹ năng thoát nạn và bảo vệ bản thân cũng như bảo vệ mọi người.
Công tác thoát nạn thì cái điều đầu tiên đó thì là cái phải nói đến là cái ý thức của mỗi người đến sử dụng cái dịch vụ karaoke.
Mọi người thì cần phải, thứ nhất là cần phải tự biết cách thực hiện cái quy trình thoát nạn để làm sao mà có thể thoát nạn một cách đảm bảo.
Các vụ cháy quán karaoke thường gây ra thiệt hại lớn về người và tài sản do loại hình kinh doanh này hoạt động trong điều kiện kín.
Vật liệu trong phòng hát đều dễ bắt lửa.
Các thiết bị thông khí hút khói cũng rất hạn chế.
Bên cạnh đó, nhiều nhà dạng ống được biến đổi công năng thành quán karaoke nên đường thoát hiểm thoát nạn cho các nhà này gần như không hiệu quả.
Đặc biệt khu vực mặt tiền thường sử dụng vật liệu ốp lát chặt nên việc cứu nạn cứu hộ thường gặp khó khăn.
Khi xảy ra cháy ở các quán karaoke thì thường là ở trong các phòng kín và xảy ra cái phản ứng cháy không hoàn toàn, dẫn đến nó tỏa ra nhiệt độ và khói khí độc.
Đồng thời với các cái cấu trúc của các quán karaoke kín như vậy thì việc khói khí độc và bức xạ nhiệt nó sẽ không phát ra được, thoát ra được môi trường bên ngoài.
Mà dẫn đến là ngay lập tức nó sẽ tràn vào hành lang cầu thang bộ và dẫn đến là những người ở trong quán karaoke sẽ khó khăn hơn trong việc di chuyển thoát nạn.
Mỗi người cần tự biết bảo vệ mỗi khi đến vui chơi tại những nơi này bằng những phương thức kỹ năng riêng của bản thân.
Đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đưa ra các khuyến cáo.
Đầu tiên cố gắng phải kiểm soát được rằng là trong cái quán karaoke này có mấy cầu thang thoát nạn và lối cầu thang thoát nạn là ở hướng nào.
Di chuyển kiểm tra xem nếu không may gặp sự cố thì có thể thoát theo hướng nào.
Khi di chuyển thoát nạn, việc quan trọng nhất là việc chúng ta phải bảo vệ được cơ quan hô hấp.
Chúng ta thường biết là trong đấy sẽ có cả khăn lạnh, hoặc thậm chí chúng ta có thể sử dụng chính quần áo của chúng ta để nhúng vào nước và bảo vệ cơ quan hô hấp.
Chúng ta biết rằng khói nó có xu thế là bay lên.
Cho nên là khi di chuyển thoát nạn.
Chúng ta sẽ hạ thấp trọng tâm cơ thể, khoảng cách từ mũi và miệng đến mặt đất khoảng từ 80 đến 100 cm.
Sau đó chúng ta sẽ di chuyển men theo tường, di chuyển theo đèn chỉ dẫn exit thoát nạn.
Rất nhiều người trong chúng ta có một cái tư duy rằng là thoát nạn di chuyển vào trong nhà tắm, nhà vệ sinh.
Đấy là một cái sai lầm chết người.
Đối với người dân khi tham gia vui chơi giải trí tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Cần phải tìm hiểu để trang bị cho mình những kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy.
Và kỹ năng xử lý thoát nạn khi có cháy nổ xảy ra.
Mỗi cá nhân được trang bị kiến thức, kỹ năng liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Thoát nạn ở quán bar, karaoke cũng như các địa điểm khác không chỉ có thể cứu sống bản thân mà có thể cứu sống những người xung quanh.
Công an thành phố Hà Nội vừa bắt giữ một đối tượng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đối tượng là Phan Sơn Tùng, sinh năm 1984, trú tại phòng 2108, tòa nhà S4, trung cư Seasons Avenue, đường Nguyễn Văn Lộc, phường Mộ Lao, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bị bắt về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các quyết định tố tụng trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn, vụ án đang được tiếp tục làm rõ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố bị can Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế và đồng phạm liên quan đến sai phạm trong việc mua thuốc Tamiflu để phòng chống dịch cúm AH5N1 xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Theo cáo trạng, vào năm 2005, dịch cúm AH5N1 diễn biến phức tạp, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch dự trữ thuốc Tamiflu và sản xuất thuốc Oseltamivir để phòng chống dịch tại Việt Nam.
Y tế được giao nhiệm vụ tổ chức triển khai, chỉ đạo, giám sát việc sản xuất thuốc, dự trữ thuốc theo kế hoạch. Tuy nhiên, các bị can được giao nhiệm vụ ký kết hợp đồng, theo dõi việc thực hiện thanh quyết toán hợp đồng và định kỳ kiểm tra đánh giá việc mua bán nguyên liệu sản xuất thuốc giữa Dược Cửu Long và nhà cung cấp đã thiếu trách nhiệm, thực hiện không đúng, không đầy đủ chức trách nhiệm vụ được giao, không xem xét đánh giá việc thực hiện, điều khiển đàm phán giá mua nguyên liệu, không kiểm tra báo cáo tài chính, chứng từ thanh toán.
Hành vi này dẫn tới ngân sách nhà nước.
Bị thiệt hại 3,848 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 61 tỷ đồng.